Phát biểu trong một cuộc họp báo tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục cam kết sẽ đem lại các thỏa thuận thương mại công bằng cho Mỹ.
Hiện nước này đang tiến hành đàm phán 7 thỏa thuận thương mại lớn, song nếu chấm dứt giao thương với Trung Quốc thì theo ông Trump, nước Mỹ sẽ không thiệt hại gì.
Đề cập đến ý tưởng phân tách hai nền kinh tế Mỹ và Trung Quốc, Tổng thống Donald Trump cho rằng nước Mỹ đã mất hàng tỷ đô la.
Và nếu cắt đứt quan hệ thương mại với Trung Quốc, nước Mỹ sẽ không mất hàng tỷ đô la này.
Ông Trump cũng đồng thời cảnh báo trừng phạt các doanh nghiệp Mỹ tiếp tục sản xuất tại Trung Quốc và sẽ đưa việc làm từ Trung Quốc trở về Mỹ.
Tuy nhiên, nhiều quan chức Mỹ, trong đó có Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin và giới chuyên gia cảnh báo.
Việc tách rời mối quan hệ này rất khó khả thi, song Washington sẽ tiếp tục gây sức ép lên Bắc Kinh.
Ngoài ra, Tổng thống Donald Trump cũng tiếp tục chỉ trích Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO từ lâu đã lợi dụng Mỹ cả về thương mại và quân sự.
Ông cho rằng Mỹ đang trả gần hết chi phí cho NATO.